Triển lãm tài liệu lưu trữ Việt Nam điểm đến do Cục Văn thư Lưu trữ Nhà nước Việt Nam và Cơ quan Lưu trữ Liên bang Nga phối hợp tổ chức.
Vừa khai mạc tại cơ quan lưu trữ văn học và nghệ thuật quốc gia Liên bang Nga ở thủ đô Moscow.
Triển lãm giới thiệu đến công chúng hai nước và quốc tế gần 100 tài liệu lưu trữ, hiện vật lưu niệm, hiện vật nghệ thuật trang trí ứng dụng.
Được lựa chọn kỹ lưỡng từ các trung tâm lưu trữ quốc gia của Việt Nam, lưu trữ Liên bang Nga và Bảo tàng Quốc gia Phương Đông.
Nhằm minh họa hơn nửa thế kỷ lịch sử quan hệ văn hóa Việt Nga, từ những giao thiệp văn hóa đầu tiên giữa Liên Xô và Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Những năm 1950 đến mối quan hệ vững chắc Liên Xô Việt Nam trên mọi lĩnh vực văn hóa nghệ thuật những năm 1900.
và đến thời kỳ hiện đại của mối quan hệ văn hóa việt nga từ những năm một nghìn chín trăm tám mươi đến nay
1980 đến nay. Nhân cái triển lãm này, chúng tôi cũng thể hiện một cái sự mong muốn để các cái sự hợp tác giữa Việt Nam với Nga nói riêng cũng như là giữa cơ quan lưu trữ của Việt Nam với các nước khác nó sẽ càng ngày càng đáp ứng tốt hơn cái sự mong mỏi công chúng cũng như là cái nhiệm vụ của chính trị khi mà chúng ta đưa các cái tài liệu lưu trữ đến với công chúng không chỉ Việt Nam mà ở các nước trên thế giới. Triển lãm là cơ hội giúp các nhà nghiên cứu.
và các thi sĩ hợp tác giữa việt nam với nga

Giữa hai dân tộc Việt Nga.